Theo kết quả nghiên cứu mới nhất năm 2015, cứ 6 trẻ dưới 5 tuổi thì có một trẻ bị suy dinh dưỡng.
Cứ 10 trẻ có 7 trẻ thiếu kẽm, cứ 2 trẻ có một trẻ thiếu máu.
Thực trạng suy dinh dưỡng và suy dinh dưỡng thấp còi ngoài yếu tố di truyền.
Thì theo các chuyên gia có liên quan rất nhiều đến yếu tố dinh dưỡng.
Chính vì lẽ đó, để giúp cho các gia đình, các bậc cha mẹ nắm được rõ hơn về việc cung cấp.
Dinh dưỡng cho trẻ đúng và đủ, Viện Dinh dưỡng Quốc gia đã thực hiện mô hình.
Lớp học dạy nấu ăn dặm miễn phí.
Tình cờ đưa con đi khám tại Viện Dinh dưỡng Quốc gia, chị Đoàn Thu Thùy nghe nói.
Viện có mở lớp dạy nấu ăn dặm cho trẻ nên vào tham gia thông qua buổi học.
Và được nhìn thực tế, các bác sĩ dinh dưỡng tư vấn và thực hiện một bữa ăn cho trẻ.
Chị đã có thêm được nhiều kiến thức bổ ích để giúp cho con mình.
Bé nhà mình mới bắt đầu ăn dặm được mấy hôm thôi thì mình cảm thấy là lớp học cũng khá là hay.
Tức là mình cũng chưa có kiến thức nhiều về ăn dặm cho bé lắm, nhưng mà lên qua cái lớp này.
Mình cũng tiếp thu được một số cái.
Cái kiến thức ngày trước thì nó chỉ hiểu mơ hồ thôi.
Còn nếu như hôm nay được phổ biến thì sẽ hiểu được tường tận hơn với một cái tỷ lệ nó thích hợp.
Theo các chuyên gia dinh dưỡng, qua việc thăm khám tư vấn cho các bậc phụ huynh hàng ngày.
Đã phát hiện ra rằng có rất nhiều cha mẹ hoặc người nhà hiểu sai và thực hiện sai một bữa ăn dặm đủ chất cho trẻ.
Ăn đúng lượng và đủ chất là hai yếu tố vô cùng quan trọng trong quá trình phát triển toàn diện của trẻ.
Bây giờ lại có một số các trường hợp mà cũng tương đối phổ biến là lại cho trẻ ăn dặm muộn quá.
Có những cháu là phải đến tháng thứ 7, tháng thứ 8 đến đây khám tư vấn mà vẫn chưa bắt đầu ăn dặm.
Hoặc là ăn quá ít, ăn quá loãng.
Chúng ta biết là trong một bữa ăn dặm của trẻ là tối thiểu là phải.
Bốn cái thành phần, tức là cung cấp chất tinh bột này, chất đạm này.
Mà đạm đây ưu tiên là đạm động vật, nhưng mà nhiều gia đình lại chỉ cho con ăn đạm thực vật thôi.
Nhiều gia đình là bây giờ có thể là nhiều khi là hầu như không cho dầu mỡ gì vào trong bữa ăn của trẻ.
Hoặc là có cho một hai giọt, cái đấy cực kỳ phổ biến.
Và đấy cũng là một trong những nguyên nhân mà chúng tôi thấy rất hay gây ra cái suy dinh dưỡng.
Vậy nếu mà chúng ta tính năng lượng khẩu phần ra thì nó quá thấp và rõ ràng đấy là nguyên nhân làm cho trẻ suy dinh dưỡng.
Ở lớp dạy nấu ăn dặm cho trẻ, các bậc cha mẹ sẽ được các chuyên gia hướng dẫn cụ thể từng hàm lượng dinh dưỡng thích hợp cho trẻ ở mỗi độ tuổi, mỗi giai đoạn khác nhau.
Những cái lớp thực hành miễn phí để cho các bà mẹ khi mà đến khám tư vấn, hoặc là kể cả những cái bà mẹ mà có biết thông tin về lớp học thì cũng hoàn toàn là có thể đến để mà tham gia lớp miễn phí để được nhận những cái hướng dẫn rất là cụ thể.
Đấy, được mắt nhìn, tai nghe và thậm chí là thích thì là có thể là cùng thực hành với cả giáo viên, với cả cái người kỹ thuật viên về tiết chế của khoa đấy, để mà làm ra những cái bát bột, bát cháo trẻ.
Hiện nay, lớp học vẫn được tổ chức thường xuyên và miễn phí hoàn toàn vào 8 giờ 30 phút các sáng thứ Sáu, thứ Bảy, Chủ nhật tại Viện Dinh dưỡng Quốc gia.
Hy vọng với mô hình lớp học bổ ích như thế này sẽ đem lại nhiều kiến thức.
Bổ ích giúp các bậc cha mẹ chăm sóc cho con mình hợp lý hơn.